Theo dõi chương trình An ninh 24 giờ. Thưa quý vị, vào ngày hôm nay nước ta đã phát hiện thêm một ca mới dương tính với SARS-CoV-2 tại Đà Nẵng.
Bệnh nhân 418 là nam, 61 tuổi, sinh sống tại phường Thanh Bình, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Bệnh nhân đang được điều trị cách ly tại khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Đà Nẵng và phải thở máy.
Vâng, như vậy là tính đến thời điểm này thì Việt Nam đã có tổng cộng 418 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 365 trường hợp đã được công bố khỏi bệnh, chiếm tỷ lệ là 87,3%.
Còn liên quan đến ca bệnh mắc COVID-19 số 416 tại Đà Nẵng.
Các trường hợp là F1 và F2 của bệnh nhân này tại Quảng Ninh và Thừa Thiên Huế đều cho kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Và những diễn biến về tình hình ứng phó với dịch bệnh tại Đà Nẵng sẽ được chúng tôi cập nhật tới quý vị và các bạn ngay sau đây.
Thông tin chúng tôi vừa cập nhật cách đây ít phút.
Tính đến 6 giờ chiều ngày hôm nay, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc mới COVID-19 tại Đà Nẵng và Quảng Ngãi.
Cụ thể, ca bệnh số 419 là nam, 17 tuổi, ở phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Hiện tại bệnh nhân đã được chuyển đi cách ly điều trị tại Trung tâm Y tế Bình Sơn, cơ sở điều trị 2, khu công nghiệp Dung Quất, tỉnh Quảng Ngãi.
Và ca bệnh số 420 là nữ, 71 tuổi, ở phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Hiện tại bệnh nhân được cách ly điều trị tại Bệnh viện C Đà Nẵng.
Như vậy là cho đến thời điểm hiện tại thì Việt Nam ghi nhận tổng cộng 420 ca mắc COVID-19, trong đó có 276 ca nhiễm nhập cảnh được cách ly ngay.
Thưa quý vị, vào lúc 15 giờ ngày hôm nay 26 tháng 7, Bộ Y tế đã phát đi thông báo khẩn số 15 và đề nghị những ai đã đến trung tâm tiệc cưới For You Place, địa chỉ tại công viên trung tâm đường mùng 2 tháng 9 Hải Châu, thành phố Đà Nẵng trong khoảng thời gian từ 10 giờ 30 phút đến 12 giờ 30 phút ngày 18 tháng 7 năm 2020 cần thực hiện.
Liên hệ ngay với cơ quan y tế nơi gần nhất để được tư vấn hỗ trợ.
Gọi điện thoại đến số 1900 988 975, cung cấp số điện thoại những người đã tiếp xúc gần với mình.
Thực hiện cách ly ngay tại nhà, khai báo y tế trực tuyến tại trang web tờkhaiyt.vn hoặc tải ứng dụng nCoV từ địa chỉ ncov.vn và thường xuyên cập nhật tình trạng sức khỏe.
Đường dây nóng tiếp nhận các thông tin về COVID-19 tại trung tâm y tế các quận, huyện, thành phố Đà Nẵng như trên màn hình.
Trước đó, theo thông tin tiền sử dịch tễ của bệnh nhân số 416, vào ngày 18 tháng 7 năm 2020, bệnh nhân có đi đám cưới cháu ruột của vợ tại trung tâm tiệc cưới và hội nghị For You Place.
Tại đường mùng 2 tháng 9, phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Trước đó, Bộ Y tế cũng đã liên tục phát đi các thông báo khẩn nhằm tìm kiếm những người có liên quan đến lịch trình di chuyển của các bệnh nhân COVID-19.
Và đề nghị những người có liên quan cần liên hệ ngay với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh, thành phố để được hướng.
Dẫn và theo dõi sức khỏe.
Ngay sau khi ghi nhận ca mắc COVID-19 mới tại thành phố Đà Nẵng, công an các đơn vị đã triển khai lực lượng thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch.
Và trong chiều ngày hôm nay, lực lượng công an các phường quận đã ra quân tuyên truyền nhắc nhở các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Tạm dừng hoạt động hoặc là thực hiện giãn cách theo đúng quy định, hướng dẫn của người dân, khai báo y tế và gấp rút kiểm tra các cơ sở lưu trú.
Rà soát người nước ngoài nhập cảnh trái phép trên địa bàn. Căn cứ chỉ thị 19 của Thủ tướng.
công an các đơn vị đã triển khai lực lượng thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch vụ